Cùng với sự phát triển không ngừng của kinh tế xã hội, khởi nghiệp cũng đã trở thành một cụm từ quen thuộc.
Và làn sóng thanh niên khởi nghiệp cũng đang diễn ra mạnh mẽ tại nhiều địa phương.
Trong đó, tỉnh Bắc Ninh là một ví dụ điển hình với nhiều mô hình khởi nghiệp hay và sáng tạo.
Với mong muốn làm giàu trên chính đồng đất quê hương, sau nhiều năm tìm tòi học hỏi.
Anh Nguyễn Viết Doanh ở thôn Nghị An, xã Trạm Lộ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đã chọn mô hình trang trại khép kín để phát triển kinh tế gia đình. Với diện tích.
2,3 hectare đấu thầu từ địa phương, anh và gia đình đã bỏ nhiều công sức cải tạo khu đầm.
Um tùm cỏ hoang thành khu chăn nuôi và thả cá như hiện nay, với tổng mức đầu tư khoảng 1,3 tỷ đồng.
Ước tính mỗi năm, tổng thu của khu trang trại đạt khoảng 2,2 tỷ đồng.
Trừ chi phí cho thu nhập gần 600 triệu đồng.
Anh Doanh chia sẻ, tất cả số lãi đó đều được quay vòng.
Tái đầu tư vào việc nâng cấp quy mô chuồng trại và con giống.
Tuy nhiên, để tiếp tục mở rộng và phát triển trang trại theo mô hình mới thì rất cần sự quan tâm, tạo điều kiện từ.
Là những người nông dân mà hiện tại là nông nghiệp của chúng ta đang phát triển theo cái đà hội nhập.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là tỉnh quan tâm tạo cho chúng tôi một cái môi trường phát triển.
Để chúng tôi tiếp cận với những cái nguồn nền nông nghiệp tiến bộ.
Học hỏi, trau dồi những cái kiến thức để chúng tôi cũng muốn phát triển một cái nền nông nghiệp.
Cho bản thân chúng tôi và tạo ra những cái sản phẩm.
Cho bà con nông dân. Chúng tôi cũng mong muốn là được tiếp cận với cái nguồn vay lãi suất thấp để chúng tôi giảm bớt cái chi phí.
Và tạo thêm cái niềm động lực cho chúng tôi để chúng tôi tiếp tục phát triển.
Phát huy vai trò là bạn đồng hành với thanh niên trong lập thân, lập nghiệp.
Cũng như hưởng ứng làn sóng khởi nghiệp đang lan tỏa mạnh mẽ trong cả nước nói chung, toàn tỉnh nói riêng.
Tỉnh đoàn Bắc Ninh đã triển khai nhiều hoạt động thiết thực như xây dựng đề án hỗ trợ thanh niên Bắc Ninh khởi nghiệp.
giai đoạn 2018-2025 với tổng kinh phí 20 tỷ đồng.
Tổ chức cuộc thi ý tưởng thanh niên Bắc Ninh khởi nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Với sự tham gia của 30 hồ sơ dự án, ý tưởng khởi nghiệp, ra mắt câu lạc bộ đầu tư khởi nghiệp tỉnh.
Năm 2018 thì chúng tôi đã thành lập ra được câu lạc bộ ý tưởng khởi nghiệp cấp tỉnh.
Và 2019 chúng tôi sẽ định hướng việc thành lập tại tất cả các huyện.
Để từ đó định hướng ra các mô hình thanh niên khởi nghiệp lập nghiệp tại địa phương.
Đáp ứng đúng với tiêu chí cơ sở vật chất tại địa phương.
Để làm sao cho cái việc khởi nghiệp lập nghiệp ngày càng phát triển hơn.
Ngoài ra chúng tôi tham mưu cũng như là xây dựng các hội thảo đối với các ngành.
Như là bên ngân hàng chính sách, như là bên thuế, như bên tư pháp.
Và một số các sở ban ngành khác liên quan đến vấn đề khởi nghiệp.
Để tạo môi trường cũng như là tạo cái mô hình để cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Có khả năng tiếp tục phát huy được trí sáng tạo, sức khỏe của mình.
Trong việc phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Trong tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Bên cạnh chủ trương mở cửa và đẩy mạnh thu hút đầu tư nước ngoài.
Tỉnh Bắc Ninh cũng nhất quán quan điểm ưu tiên hỗ trợ cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Và xác định đây sẽ là động lực chính để phát triển kinh tế trong tương lai.